Thưa quý vị, lại có thêm một vụ án mạng nghiêm trọng xuất phát từ ghen tuông tình ái.
Nữ đối tượng đã thuê người hành hung chồng cũ với thương tích 85% với lý do là chồng cũ có người yêu mới.
Và mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước vừa đưa ra xét xử sơ thẩm Mai Thị Thuận, Nguyễn Thanh Quang, Phùng Văn Hảo cùng chú tại tỉnh Bình Phước.
Và Bùi Hữu Nhân, chú tại huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước về tội giết người.
Theo cáo trạng vào năm 2019, Thuận và anh Nguyễn Thành Phát ly hôn nhưng vẫn chung sống cùng nhà với nhau và cả hai thường xuyên xảy ra cãi vã.
Vào ngày 19 tháng 6 năm 2021, Thuận nghe tin anh Phát có người yêu mới nên đã bực tức và gọi điện thoại nhờ Nguyễn Thanh Quang tìm người đánh Phát với giá khoảng 1 triệu đồng.
Sau đó Quang đã nhờ Hào và Nhân đánh Phát thì cả hai đồng ý.
Hào và Nhân đã lấy cưa và gậy đánh chém Phát với tỷ lệ thương tích là 85.
Cho đến ngày 24 tháng 6 năm 2021.
Hào, Nhân, Thuận và Quang bị công an bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 4 bị cáo trên với tổng hình phạt 34 năm tù cùng về tội giết người.